Nhằm chuẩn bị cho công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch 2019.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và các lễ hội xuân hai nghìn mười chín.
Ubnd tp Đà Nẵng đã ban hành kế hoạch đến các ngành địa phương yêu cầu thực hiện tốt công tác này.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị tổ chức hoạt động tuyên truyền bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong phạm vi cơ quan, đơn vị và địa bàn mình quản lý.
Thông báo công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng số điện thoại đường dây nóng của cơ quan đơn vị.
Và cử cán bộ thường xuyên trực xử lý kịp thời kiến nghị phản ánh từ người dân.
Nâng cao trách nhiệm của các sở ban ngành địa phương theo chức năng nhiệm vụ.
Phổ biến đến từng cán bộ, công chức, viên chức, người lao động và nhân dân.
Gắn với trách nhiệm người đứng đầu về thực hiện bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, ngành giao thông vận tải tăng cường quản lý các bến bãi, đỗ xe, nhà ga, cảng hàng không.
Nâng cao trách nhiệm người thực thi công vụ, ý thức chấp hành luật lệ an toàn giao thông của đội ngũ lái xe.
Các đơn vị kinh doanh vận tải nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp Tết và lễ hội xuân năm nay.